Tổ chức cá nhân chung tay giúp đỡ những người lầm lỡ tái hòa nhập cộng đồng. Phát biểu chỉ đạo tại chương trình, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận biểu dương những thành tích trong công tác tái hòa nhập cộng đồng của các cục nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời cảm ơn sự chung tay đồng hành của các tổ chức doanh nghiệp cá nhân đã giúp đỡ những người hoàn lương tái hòa nhập cộng đồng để công tác tái hòa nhập cộng đồng đạt được nhiều kết quả hơn nữa.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cấp ủy chính quyền các địa phương tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo tốt công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với người sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương theo Nghị định số 49/2022 NDCP ngày 17 tháng 4 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành luật thi hành án hình sự về tái hòa nhập cộng đồng.
Công an các địa phương, đặc biệt là lực lượng công an xã, làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác tiếp nhận, quản lý người chấp hành xong án phạt tù, hòa nhập cộng đồng.
Tạo điều kiện thuận lợi để hỗ trợ giúp đỡ họ nhanh chóng ổn định cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Các cơ quan tuyên truyền Bộ Công an và công an các địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan truyền thông từ trung ương đến địa phương.
Làm tốt công tác tuyên truyền những chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về tái hòa nhập cộng đồng.
Đẩy mạnh tuyên truyền những gương người tốt, việc tốt, những điển hình tiên tiến trong tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng mong muốn các tổ chức cá nhân doanh nghiệp tiếp tục chung tay đồng hành.
Giúp đỡ đối với những người một thời lầm lỗi, tái hòa nhập cộng đồng để họ trở thành những người có ích cho xã hội.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng đã có thành tích xuất sắc trong công tác tái hòa nhập cộng đồng trong thời gian qua. 33 tập thể cá nhân tiêu biểu trong công tác tái hòa nhập cộng đồng thời gian qua cũng đã được nhận kỷ niệm chương của Bộ Công an. Một tràng vỗ tay để chúc mừng cho các tập thể và cá nhân. Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua. Kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Đại tướng Tô Lâm,
đã có thành kích xuất sắc trong công tác tái hòa nhập cộng đồng trong thời gian qua

Quang Thành. Như vậy là tới thời điểm hiện tại, chỉ còn nạn nhân tên Ngọc Anh là người dân đang làm việc gần đó đến hỗ trợ lực lượng cảnh sát di chuyển đồ đạc khi vụ sạt lở xảy ra, hiện vẫn đang mất tích. Hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội cùng nhiều lực lượng hiện vẫn đang tiếp tục công tác cứu hộ cứu nạn. Gần 20 máy xúc, xe ben được điều động để múc đất, triển khai cứu hộ. Các lực lượng đang sử dụng nhiều phương tiện như máy khoan, máy dò để xác định vị trí của người dân bị vùi lấp. Lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục chạy đua với thời gian tìm kiếm nạn nhân còn lại. Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của mưa lũ tại Lâm Đồng nói riêng và một số địa phương nói chung, chiều nay Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an đã có công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, Công an các tỉnh Lâm Đồng, Ban Chỉ huy UPT các đơn vị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát giao thông, Công an tỉnh Đắk Nông,
Để khẩn trương tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân bị mất tích, khắc phục hậu quả vụ sạt lở nêu trên, đảm bảo an toàn cho người dân.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc công điện số 04 ngày 10 tháng 7 của Bộ Công an về việc chủ động phòng chống sạt lở, bảo đảm an toàn tính mạng tài sản của nhân dân trong mùa mưa lũ và khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Công an tỉnh Lâm Đồng chủ trì quyết liệt, khẩn trương chạy đua với thời gian để tìm kiếm cứu nạn, huy động lực lượng phương tiện của lực lượng công an nhân dân phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp để tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn các nạn nhân đang bị vùi lấp trong đất đá và khắc phục nhanh hậu quả vụ sạt lở đất nêu trên, tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình cán bộ chiến sĩ công an bị thiệt hại, nhất là gia đình có người bị ảnh hưởng, bố trí lực lượng phương tiện, phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng tại cơ sở, chủ động.
Kiểm tra, kịp thời phát hiện các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở khi mưa lớn kéo dài, nhất là các khu dân cư, trường học, trụ sở cơ quan, doanh trại, công trường, hầm mỏ để chủ động sơ tán di rời, có phương án bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân, đảm bảo an ninh trật tự, bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông, kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực nước ngập sâu, nước chảy xiết, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ, đảm bảo an toàn.
Về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn. Công an các địa phương lân cận như Đắk Nông, Bình Phước, Đồng Nai và Bình Thuận chủ động các kế hoạch, phương án ứng phó với thiên tai, đặc biệt khi có mưa lớn gây lũ quét, sạt lở đất. Các đơn vị chức năng của Bộ sẵn sàng lực lượng phương tiện, vật tư, kinh phí để kịp thời chi viện khi có yêu cầu. Tổ chức tốt công tác tuyên truyền vận động, hướng dẫn nhân dân các biện pháp ứng phó mưa lũ, kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai, tổ chức.
Công tác trực ban, trực chỉ huy, đảm bảo quân số, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ, số điện thoại.

Tuy nhiên, trên thực tế, những bất cập trong công tác tuyên truyền hay công tác xác định hỗ trợ nạn nhân mua bán người hiện nay đang cho thấy cần sớm có sự điều chỉnh, sửa đổi để đạt được mục tiêu như mà thông điệp năm nay đã đề ra.
Qua khảo sát cho thấy, hiện nay nạn nhân của mua bán người là nam giới, chiếm tỷ lệ ngày càng cao. Cá biệt có những địa phương có tới hơn 80% nạn nhân là nam giới.
Trong khi tại các địa phương, công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật vẫn chủ yếu tập trung vào đối tượng.
Là phụ nữ và trẻ em gái. Điều này cho thấy công tác này chưa thực sự đáp ứng nhu cầu và phù hợp với các đối tượng, tình hình thực tế. Tôi nghĩ là trong thời gian tới khi sửa luật chúng ta cũng sẽ phải tính đến.
các đối tượng là phụ nữ và trẻ em gái điều này cho thấy công tác này chưa thực sự đáp ứng nhu cầu và phù hợp với các đối tượng tình hình thực tế

trong khi tại các địa phương công tác tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật vẫn chủ yếu tượng tình hình thực tế

trong khi tại các địa phương công tác tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật vẫn chủ yếu tình hình thực tế